Nhân kỷ niệm 73 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, sáng nay đồng chí Vương Đình Huệ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã đến thăm, tặng quà tri ân thương binh.
Thân nhân liệt sĩ và người có công với cách mạng đang được chăm sóc nuôi dưỡng.
Tại Trung tâm nuôi dưỡng và điều dưỡng người có công số 2 Hà Nội, xã Viên An, huyện Ứng Hòa.
Trung tâm nuôi dưỡng và điều dưỡng người có công số 2 Hà Nội được thành lập từ năm một nghìn chín.
Hiện nay, trung tâm đang nuôi dưỡng, chăm sóc thường xuyên 46 đối tượng chính sách, 83% trong số đó là người cao tuổi.
Ân cần thăm hỏi, trò chuyện với người có công và cán bộ nhân viên tại đây.
Đồng chí Vương Đình Huệ trân trọng cảm ơn những công lao, đóng góp, hy sinh của thương binh.
Thân nhân liệt sĩ và người có công với sự nghiệp cách mạng của Đảng và dân tộc.
Đồng chí nhấn mạnh, uống nước nhớ nguồn, ăn quả nhớ người trồng cây là đạo lý tốt đẹp của dân tộc.
Thấm sâu giá trị truyền thống này, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thủ đô luôn xác định quan tâm.
Chăm sóc thương binh, thân nhân liệt sĩ và người có công là nhiệm vụ chính trị quan trọng hàng đầu.
Đồng chí Vương Đình Huệ đề nghị trung tâm tiếp tục phát huy những kết quả đạt được.
Nỗ lực cố gắng làm tốt hơn nữa nhiệm vụ.
Cũng trong sáng nay, Bí thư Thành ủy Hà Nội Vương Đình Huệ và đoàn đã tới dự chương trình tri ân.
Trao tặng quà cho gia đình người có công, trao xe đạp cho con em gia đình chính sách.
Học sinh có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn huyện Ứng Hòa.